Báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đã có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Như vậy là đến thời điểm này, Việt Nam có 525 trường hợp được công bố khỏi bệnh, 26 ca tử vong.
Hiện cả nước còn 464 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại hơn 20 cơ sở khám chữa bệnh.
Trong số này có 20 bệnh nhân nặng, trong đó có 7 ca nguy kịch, nguy cơ tử vong bất cứ lúc nào. Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp.
báo cáo của tiểu ban điều trị ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín cho biết
Của các bệnh viện theo quyết định về phòng chống dịch của Bộ Y tế, rà soát phát hiện toàn bộ các nguy cơ thiếu an toàn.
Trong phòng chống dịch của các cơ sở khám chữa bệnh và khẩn trương khắc phục các vấn đề tồn tại.
Ngay sau khi đánh giá. Đặc biệt, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc, thủ trưởng các cơ sở khám chữa bệnh.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật, ban chỉ đạo thành phố nếu vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Công Thương, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị.
Lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về sản xuất.
Vận chuyển khẩu trang, găng tay không đảm bảo chất lượng nguồn gốc.
Thời gian gần đây, một số các cơ quan thông tấn báo chí đã nêu nhiều vụ việc sản xuất tập kết.
Vận chuyển số lượng lớn khẩu trang, găng tay không đảm bảo chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Đã bị các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện bắt giữ. Nếu số khẩu trang và găng tay này.
Được đưa ra thị trường tiêu thụ có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng cho sức khỏe cộng đồng.
Vào việc phòng chống dịch bệnh. Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương.
Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, điều tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 9 năm 2020.
Tại tỉnh Hải Dương, bất chấp lệnh cấm tụ tập đông người và chỉ đạo dừng các hoạt động vui chơi.
Giải trí karaoke để phòng tránh dịch bệnh, 12 nam thanh nữ tú vẫn tụ tập bay lắc và sử dụng ma túy.
Trước đó vào 2 h 20 phút ngày 17 tháng 8, lực lượng công an tổ chức kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Karaoke Dubai tại xã Kiến Quốc, huyện Ninh Giang đã phát hiện có 12 đối tượng tụ tập bay lắc.
Nghi vấn sử dụng chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm nhiều mảnh vỡ của viên nén.
Qua kiểm tra có 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở là Bùi Hương Sơn không.
Có mặt. Hiện công an huyện đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Trên địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã xảy ra vụ việc một cán bộ tín dụng ngân hàng BIDV.
Chi nhánh huyện Bố Trạch lừa đảo nhiều người với số tiền hàng chục tỷ đồng với cùng một thủ đoạn.
Khi vụ việc này được phát giác, cán bộ tín dụng ngân hàng trên đã bỏ trốn.
Trước đó theo trình báo, Dương Minh Phú là cán bộ tín dụng ngân hàng BIDV.
Chi nhánh huyện Bố Trạch đã lợi dụng sự tin tưởng của bà con để lừa ký nhiều giấy tờ khống.
Trong đó có tờ ủy nhiệm cho Phú về việc vay vốn và giải ngân.
Với thủ đoạn này, Phú đã nâng khống số tiền cần vay, sau đó đưa lại cho bà Con một phần.
Phần còn lại Phú chiếm đoạt.
Thậm chí có người đã trình báo họ chưa nhận được tiền vay nhưng đã mắc nợ ngân hàng.
Với số tiền lên tới gần 2 tỷ đồng, tổng số tiền chiếm đoạt lên tới gần 30 tỷ đồng.
Hiện Dương Minh Phú đã bỏ trốn. Các đơn vị chức năng cho biết đang thu thập thông tin.
Để làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.